Chiều nay 31 tháng 7, Bộ Công an cho biết bị can Trịnh Xuân Thanh đã đến trực ban hình sự Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đầu thú sau gần một năm trốn lệnh truy nã quốc tế.
Trịnh Xuân Thanh sinh ngày 13 tháng 2 năm 1966, đăng ký hộ khẩu thường trú tại nhà 24 C2 Sipucha, Tây Hồ, Hà Nội.
Hiện là bị can bị truy nã theo quyết định số 20 ngày 19 tháng 6 năm 2016 của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã có khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam bị can Trịnh Xuân Thanh về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đã làm thủ tục tiếp nhận người phạm tội ra đầu thú theo đúng quy định pháp luật.